Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Đến thăm và làm việc với Công an tỉnh Cà Mau.
Về phía địa phương có các đồng chí Dương Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Đồng chí Trần Văn Hiện, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tại buổi làm việc, Đại tá Phạm Thành Sĩ, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau.
Báo cáo kết quả công tác quý I năm 2019 của Công an tỉnh.
Theo đó, Công an tỉnh Cà Mau đã chủ động tham mưu cấp ủy, chính quyền thực hiện những chủ trương.
Nghị quyết, chiến lược chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, mở các cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm theo chuyên đề. Qua đó nhiều nhóm tội phạm bị tấn công triệt xóa.
Ngăn chặn có hiệu quả hoạt động của các nhóm đối tượng hoạt động theo kiểu tín dụng đen.
Phát huy hiệu quả của công tác tuần tra kiểm soát ban đêm, tình hình trật tự an toàn giao thông được đảm bảo.
Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương.
Những kết quả mà Công an tỉnh Cà Mau đạt được thời gian qua, đồng thời chỉ đạo Công an Cà Mau.
Cần thực hiện tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tạo hình ảnh đẹp về người chiến sĩ.
Công an nhân dân trong lòng nhân dân. Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh có hiệu quả với hoạt động của các loại tội phạm, tập trung giả soát.
Triệt phá các băng nhóm lưu manh, côn đồ, cho vay lãi nặng, bảo kê, xiết nợ, đòi nợ thuê.
Tín dụng đen, chống người thi hành công vụ, thường xuyên mở các đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Làm tốt công tác dân vận, khơi dậy và thúc đẩy phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc phát triển mạnh.
Bên cạnh đó, Công an Cà Mau cần triển khai thực hiện tốt chủ trương, đề án của Bộ Công an về sắp xếp.
Lại bộ máy tinh gọn, bố trí công an xã chính quy xuống cơ sở, lựa chọn những đồng chí đảm bảo tiêu chuẩn.
Về trình độ, năng lực để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ được giao.